Chiều ngày 28 tháng 7, UBND tỉnh Quảng Nam đã ban hành quyết định tạm dừng hoạt động các loại hoạt động trên phạm vi toàn tỉnh.
Từ giờ ngày 29 tháng 7 năm 2020 đến giờ ngày 13 tháng 8 năm 2020 để tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách từ Quảng Nam đi thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Ngãi, trừ trường hợp đặc biệt.
Các cơ sở đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe, bán vé số dạo.
Tạm dừng các hoạt động tập trung quá 20 người tại nơi công cộng, các tour du lịch đưa khách đi, khai thác khách từ thành phố Đà Nẵng và các vùng có dịch.
Đón mới khách lưu trú từ thành phố Đà Nẵng và các vùng có dịch. Ngoài ra, các hoạt động của các khu vui chơi, giải trí cũng bị tạm dừng.